Tại Hải Dương cùng các lực lượng khác tham gia tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn thường xuyên duy trì công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Từ đó góp phần giúp địa phương thực hiện thành công nhiệm vụ kép ngay trong mùa dịch.
Những hình ảnh chiến sĩ cảnh sát giao thông không quản ngại khó khăn.
Đặc biệt là trong giai đoạn mùa hè oi ức bức, nhiệt độ ngoài trời có thời điểm lên đến 40, 45 độ C.
Nhưng các anh vẫn có mặt 24 trên 24 giờ để tham gia kiểm soát người và phương tiện ra vào địa bàn.
Ngoài ra còn bố trí phù hợp lực lượng, phương tiện để tham gia công tác tuần tra xử lý, điều tiết giao thông.
Giúp cho giao thông trên các tuyến đường luôn được thông suốt.
Để đối phó với nguy cơ dịch COVID-19 lây lan rộng ra địa bàn, ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Ngay từ những ngày đầu, Công an tỉnh Hải Dương đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương.
Triển khai các phương án phòng chống dịch.
Nhiều chốt kiểm soát dịch được thành lập, trong đó lực lượng cảnh sát giao thông đóng vai trò chốt trưởng.
Tại các chốt kiểm dịch, lực lượng làm nhiệm vụ đã làm tốt công tác kiểm soát người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tất cả nhật ký, lịch trình di chuyển của người và phương tiện đều được lực lượng cảnh sát giao thông hướng dẫn.
Các bộ phận chức năng phối hợp tại chốt cập nhật, theo dõi, đồng thời sẵn sàng xử lý các tình huống liên quan đến dịch bệnh.
Nhiệm vụ của chúng tôi là kiểm soát các phương tiện và những người đến từ vùng dịch mà đã được công bố.
Ví dụ như là Hưng Yên, Thái Bình, Hà Nội, Hải Phòng, một số cái tỉnh lân cận với Hải Dương.
Thế thì nhìn chung là thái độ của nhân dân khi qua chốt kiểm dịch là tốt, rất hợp tác và rất thông cảm với lực lượng làm nhiệm vụ.
Đợt dịch thứ tư diễn ra đúng vào giai đoạn mùa hè nóng bức.
Nhiệt độ ngoài trời có thời điểm lên đến 40, 45 độ C.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương vẫn thường xuyên có mặt 24 trên 24 giờ để cùng với các lực lượng khác tham gia làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh trên toàn tỉnh.
Song song với đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh vẫn bố trí đủ lực lượng, phương tiện để duy trì công tác tuần tra kiểm soát, xử lý người và phương tiện vi phạm khi tham gia giao thông.
Đồng thời chủ động điều tiết, phân luồng, giúp giao thông trên các tuyến đường luôn được thông suốt.
song song với đó lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh hải dương vẫn thường xuyên có mặt hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ để cùng với các lực lượng khác tham gia làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh trên toàn tỉnh
63 của Bộ trưởng về phân cấp điều tra giải quyết tai nạn giao thông cho lực lượng cảnh sát giao thông công an cấp tỉnh. Tình hình dịch bệnh COVID-19 còn có nhiều diễn biến phức tạp trên địa bàn. Cùng với các lực lượng khác, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương đã và đang nỗ lực hết mình, đồng thời tham gia hai nhiệm vụ.